Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã thay mặt Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Tới Đại sứ quán Vương quốc Thái Lan tại Hà Nội để chia buồn về việc nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej băng hà.
Vòng hoa ghi dòng chữ vô cùng thương tiếc nhà vua Bhumibol Adulyadej, vị vua anh minh và tôn kính của nhân dân Thái Lan.
Lãnh đạo và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng những tình cảm tốt đẹp mà nhà vua đã dành cho nhân dân Việt Nam.
Cũng như những đóng góp quý báu của nhà vua cho mối quan hệ hữu nghị đối tác chiến lược giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan.